Nhân kỷ niệm 73 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, đông đảo đồng bào chiến sĩ cả nước.
Các du khách nước ngoài đã tới thăm quảng trường Ba Đình, vào lăng viếng Bác để bày tỏ lòng thành kính biết ơn.
Đối với vị lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân Việt Nam.
Trong hai ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 9, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đón tiếp hơn 38.600 lượt khách.
Trong đó có 1.133 lượt khách nước ngoài. Mặc dù số lượng khách đến viếng đông hơn so với những ngày thường.
Xong, nhờ làm tốt công tác chuẩn bị nên không để xảy ra ủn tắc giao thông.
Đặc biệt, trong ngày mùng 2 tháng 9, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng đã phục vụ miễn phí nước uống và bánh mì cho người dân về viếng Lăng Bác.